6 tháng đầu năm, tổng sản phẩm trên địa bàn thành phố Hải Phòng tăng 13,26%, cao nhất trong 10 năm gần đây.
Tổng thu ngân sách 6 tháng đạt gần 35.000 tỷ đồng.
Giải ngân vốn đầu tư công từ nguồn vốn của thành phố đạt 3.714 tỷ đồng, bằng 40,8% kế hoạch.
Môi trường kinh doanh tiếp tục được cải thiện.
Nhiều doanh nghiệp lớn trong nước và nước ngoài tiếp tục chọn Hải Phòng để đầu tư các dự án lớn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và đánh giá cao.
Sự cố gắng của nhân dân và chính quyền địa phương trong 6 tháng qua.
Đồng thời nêu rõ Hải Phòng là thành phố lớn thứ ba của cả nước.
Nhưng hạ tầng kinh tế xã hội thành phố vẫn còn nhiều bất cập, nhất là hệ thống hạ tầng giao thông, đô thị.
Nếu thành phố không phấn đấu, không nhìn được sự bất cập này thì sẽ bị các địa phương khác vượt qua.
Trong năm 2016 có nhiều chỉ tiêu tiến bộ nhưng có sự tụt hạng về chi phí, thời gian và năng lực cạnh tranh so với 2015.
Hiệu quả quản trị hành chính công cấp tỉnh Ba Bi đấy tụt hạng, rồi công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị cũng còn số mặt hạn chế.
Như tổ chức bộ máy cơ quan trong hệ thống chính trị còn bộc lộ nhiều bất cập, mức độ phân cấp, phân quyền, tính phối hợp chưa cao.
Còn những biểu hiện hành chính hóa, vai trò lãnh đạo cấp ủy Đảng đối với các vấn đề kinh tế xã hội chưa được phát huy đầy đủ.
Chưa phát huy vai trò giám sát phản biện.
Tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, các đoàn thể và nhân dân mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng lưu ý nếu Hải Phòng không có giải pháp trong phát triển sản xuất kinh doanh, đặc biệt là phát triển công nghiệp sạch, ít ô nhiễm môi trường, phát triển dịch vụ, nhất là du lịch thì sẽ dễ bị tụt hậu.
Thủ tướng đề nghị trước năm 2020, Hải Phòng sẽ là thành phố công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Vậy phải có mục tiêu phát triển thế nào để đạt được điều này?
Phần trăm là đô thị thôi.
Còn 54% vẫn còn là nông thôn.
Đô thị loại 1.
Nhưng mà đất dành cho công nghiệp và dịch vụ còn quá thấp.
Còn đất cho nông nghiệp thì còn quá lớn.
Mà tôi nói các ông chí biết, cái 46% này đó nó tạo ra một cái giá trị rất lớn.
Nó chiếm đến 95% GDP trong tương lai.
Chúng ta đã tạo mặt bằng sạch chưa?
Chúng ta đã phát triển tốt những đô thị vệ tinh chưa của thành phố này?
Hay trừ cái trung tâm ra, chúng ta chưa có đô thị mới.
Kết nối các đô thị trung tâm với các đô thị văn của thành phố là những cái gì?
Cái hướng nào?
Thủ tướng yêu cầu Hải Phòng cần phấn đấu 6 tháng cuối năm phải đạt tăng trưởng 13.

Và tăng trưởng cả năm phải đạt được 14.
Để đạt được mục tiêu này, Thủ tướng đề nghị Hải Phòng cần đạt nhóm hạng cao nhất.
Về cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Thủ tướng đồng ý bổ sung ngân sách trung ương cho thành phố Hải Phòng.
Coi đây là cơ chế đặc thù để Hải Phòng có nguồn thực hiện một số công trình tại địa phương.
Sáng nay, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đoàn đại biểu Ủy ban Tư pháp của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã có buổi hội đàm với Ủy ban Tư pháp.
Của Quốc hội Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, hai bên bày tỏ niềm vui mừng trước mối quan hệ truyền thống hữu nghị.
Giữa hai đảng cách mạng Việt Nam Lào ngày càng gắn bó ở một tầm cao mới.
Quan hệ đối tác chiến lược trên cơ sở các chuyến thăm cấp nhà nước.
Trao đổi thông tin đoàn cấp cao, giao lưu giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Lào.
Nhằm tăng cường hơn nữa sự hiểu biết và khẳng định mối quan hệ này mãi mãi xanh tươi.
Đời đời bền vững của hai bên.
Năm nay kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Năm ký hiệp ước hữu nghị hợp tác, đoàn Ủy ban Tư pháp nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào mong muốn.
Tới đây, Ủy ban Tư pháp Quốc hội hai nước sẽ có nhiều hơn nữa những trao đổi đoàn.
Nhằm học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau để nâng cao hiệu quả hoạt động chức năng tư pháp.
Thiết thực kỷ niệm năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn mười chín.
Mới đây tại thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã diễn ra khóa họp lần thứ tư Ủy ban.
Tác khoa học và công nghệ giữa Việt Nam và Lào. Tại khóa họp, hai bên đã đánh giá lại tình hình hợp tác khoa học và công nghệ trong những năm qua.
Và thỏa thuận chương trình hợp tác mới cho giai đoạn 2017-2019.
Để thúc đẩy phát triển khoa học và công nghệ của hai nước.
Hai bên đã ký biên bản ghi nhớ giữa Cục Ứng dụng và Phát triển Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Và Vụ Công nghệ và Đổi mới Lào.
Theo đó, nội dung hợp tác sẽ triển khai hỗ trợ.
Chia sẻ kinh nghiệm tổ chức hoạt động kết nối cung cầu công nghệ.
Chuyển giao công nghệ, nâng cao kỹ thuật an toàn bức xạ.
Hợp tác lĩnh vực tiêu chuẩn đo lường chất lượng và sở hữu trí tuệ.
Trước mắt trong năm 2017 sẽ triển khai ngay các hoạt động kết nối cung cầu công nghệ tại Lào.
Kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các sở ngành của thành phố và Bệnh viện Nhân dân 115.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Tp Hcm đến Campuchia thăm, tặng quà, khám chữa bệnh cho quân đội và nhân dân Campuchia.
Đoàn công tác của lực lượng vũ trang và các sở ngành của thành phố Hồ Chí Minh đến huyện Stoang, tỉnh Kampong Thom.
Và một huyện ngoại thành của thủ đô Phnom Penh đã đến khám phát thuốc miễn phí.
Và tặng 600 xuất quà cho các gia đình quân nhân, cựu chiến binh quân đội Hoàng gia Campuchia.
Hôm nay chúng tôi rất phấn khởi khi mà được đoàn Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh và đội ngũ bác sĩ của Thành phố Hồ Chí Minh đến khám chữa bệnh cho bà con.
Chúng tôi rất là vui, tôi rất là vui.
Sự quan tâm của các y bác sĩ cùng những phần quà ý nghĩa của cán bộ lực lượng vũ trang thành phố.
Giúp cho đồng bào Campuchia cảm thấy ấm áp hơn.
Đoàn Tiểu khu Quân sự tỉnh Kampong Thom rất vinh dự được đón tiếp Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và cấp phát thuốc.
Chữa bệnh cho hội cựu chiến binh và nhân dân nghèo ở khu vực tỉnh Kampong Thom.
Thể hiện tinh thần gắn bó keo sơn, tình nhân đạo giữa hai quân đội nói chung và nhân dân nói riêng.
Từ lịch sử đến hiện tại, trong những năm đã qua, hai bên cùng nhau hợp tác rất là chặt chẽ.
Và trao đổi những thông tin, nắm bắt tình hình và rất là kịp thời để cùng nhau xây dựng hai đơn vị càng ngày càng phát triển.
Bên cạnh đó, đoàn đã đến thăm và trao kinh phí hỗ trợ cho các đơn vị kết nghĩa.
Với Bộ Tư lệnh thành phố với tổng kinh phí hơn 4 tỷ đồng.
Đoàn cán bộ đại diện cho.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố, Bộ Tư lệnh thành phố và Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức đoàn cán bộ kết hợp với các y bác sĩ của bệnh viện 115, bệnh viện Răng Hàm Mặt thành phố.
Sang thăm và chúc Tết, trao các gói quà hỗ trợ cho tiểu khu quân sự tỉnh khu Thơm.
Cũng như là quân khu đặc biệt quân đội Hoàng gia Campuchia.
Để làm công tác vận động quần chúng và xây dựng doanh trại.
Là chúng tôi tiếp tục trao đổi để xác định cái chương trình.
Hoạt động trong năm 2017 và cái phương hướng thực hiện trong năm 2018.
Đồng thời là phát huy cái truyền thống cũng như là tăng cường cái mối đoàn kết hữu nghị gắn bó giữa hai đơn vị.
Đây là việc làm đầy ý nghĩa, thể hiện tinh thần đoàn kết, hữu nghị giữa hai dân tộc.
Không chỉ kề vai sát cánh trong đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Mà còn cùng nhau chia ngọt sẻ bùi trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Tiếp theo chương trình.
Tăng cường quản lý hoạt động du lịch lữ hành tại miền Trung Tây Nguyên.
Hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy và Ngày quốc tế phòng chống ma túy.
Thưa quý vị, nhằm triển khai thực hiện các kế hoạch của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Chiều nay tại Đà Nẵng, Tổng cục Du lịch thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức hội nghị quán triệt các kế hoạch về tăng cường quản lý điểm đến du lịch.
Hoạt động kinh doanh lữ hành và hướng dẫn du lịch.
Hội thảo nhằm quán triệt kế hoạch kiểm tra việc tuân thủ các chính sách quy định của pháp luật.
Về kinh doanh lữ hành, hoạt động du lịch, quản lý điểm đến.
Đồng thời phát động chiến dịch tăng cường công tác quản lý, nâng cao chất lượng hoạt động kinh doanh lữ hành.
Hoạt động hướng dẫn du lịch và quản lý điểm đến.
Trong đó đặc biệt chú trọng bộ quy tắc ứng xử văn minh du lịch và bộ tiêu chí đánh giá điểm đến du lịch.
Được biết, nhiều năm trở lại đây, ngành du lịch miền Trung Tây Nguyên đã gặt hái được nhiều thành quả nhất định.
Đóng góp trực tiếp vào sự phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương.
Năm 2016, trong số khoảng 6,4 triệu lượt khách du lịch quốc tế đến với khu vực vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Chiếm tỷ trọng lớn nhất với hơn 4 triệu khách. Vùng Bắc Trung Bộ đón hơn 1,4 triệu khách.
Và vùng Tây Nguyên đón với con số còn khiêm tốn là 0,55 triệu khách.
Hôm nay ngày 26 tháng 6 tại tỉnh Bình Dương, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo.
6 tháng đầu năm 2017, các tỉnh thành miền Đông Nam Bộ.
Tháng đầu năm, ngành tuyên giáo các tỉnh Đông Nam Bộ đã bám sát tình hình, nhiệm vụ chính trị của đất nước, địa phương.
Chủ động nâng cao chất lượng, hiệu quả, đổi mới nội dung, góp phần ổn định tư tưởng trong cán bộ.
Đảng viên và nhân dân. Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương yêu cầu ngành tuyên giáo các tỉnh Đông Nam Bộ tập trung vào nhiệm vụ trọng tâm.
Sáu tháng cuối năm, như tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, nghiên cứu đổi mới và kịp thời tham mưu các cấp ủy.
Triển khai có hiệu quả công tác tổ chức học tập, quán triệt nghị quyết Trung ương 5, 6 khóa 12 của Đảng.
Tiếp tục duy trì nề nếp của hội nghị báo cáo viên và tổ chức các hội nghị báo cáo viên có chất lượng.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban dân vận tỉnh Ninh Thuận đã khai mạc lớp tập huấn bồi dưỡng kiến thức pháp luật.
Cho 124 người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh.
Nội dung lớp tập huấn tập trung về tình hình an ninh trật tự vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Phương pháp tuyên truyền vận động đồng bào dân tộc thiểu số chấp hành tốt các chủ trương của Đảng.
Và chính sách pháp luật của nhà nước trong giai đoạn hiện nay.
Sau lớp tập huấn, những người có uy tín tiếp tục phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động đồng bào các dân tộc thiểu số.
Thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia giữ gìn an ninh trật tự, tham gia xây dựng nông thôn mới.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Những ngày qua, thời tiết nắng nóng gay gắt liên tục, có những ngày nhiệt độ cao nhất lên đến hơn 40 độ C.
Đã gây ra không ít những vấn đề về sức khỏe và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Thời tiết nắng nóng gay gắt trên diện rộng với nền nhiệt cao trên dưới 40 độ C.
đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe người dân.
Số lượng bệnh nhân đến khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang tăng từ 10 đến 15%.
Chủ yếu là trẻ em và người cao tuổi.
Tại phòng cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận các tỷ lệ bệnh nhân tăng đột biến.
Với đa số các bệnh lý liên quan tới thời tiết. Trong những đợt này thì thời tiết có những đợt nắng nóng rất là cao và cái tỷ lệ bệnh nhân đến khám với bệnh viện đa khoa tỉnh chúng tôi đã tăng đến 10.
Bình thường. Chính vì vậy mà tôi mong muốn là các người dân là có cái biện pháp phòng tránh được các bệnh lý do nắng nóng, đặc biệt là khi thay đổi thời tiết như vậy thì các bệnh do các loại virus, vi khuẩn sẽ có nguy cơ sẽ bùng phát. Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang đã sắp xếp bố trí để tăng thêm 91 giường bệnh trong những ngày này.
Sự sắp xếp dự phòng đó đã phát huy tác dụng hữu hiệu, nhất là trong những ngày nắng nóng này.
Lượng bệnh nhi và người lớn tuổi đến khám chữa và điều trị bệnh đã tăng cao.
Đa số trẻ nhập viện do nắng nóng dẫn đến các bệnh về đường hô hấp.
Tiêu chảy, các bệnh lý của sốt virus.
Nhà có sử dụng điều hòa thì nên để nhiệt độ từ 26 độ trở lên.
Và những người già có các bệnh mãn tính, những trẻ em có cái sức đề kháng kém.
Thì cũng cần phải được quan tâm và chăm sóc đặc biệt hơn.
Và khi bị nắng nóng thì chúng ta cũng có các biện pháp sơ cấp cứu.
Như là bị say nắng, say nóng thì chúng ta cần vào bóng mát.
Và được chườm mát.
Để làm sao cái nhiệt độ cơ thể nó ổn định.
Cùng với khoa nhi, các bệnh nhân của khoa lão khoa cũng tăng 15%.
Số người điều trị tại khoa và các bệnh lý cũng đều liên quan đến nắng nóng kéo dài.
Do tuổi cao, sức đề kháng kém nên chủ yếu mắc các bệnh về đường hô hấp.
Cao huyết áp, tai biến mạch máu não.
Bên cạnh đó, còn có bệnh nhân là những công nhân lao động ngoài thời tiết nắng nóng.
Đã phải tới bệnh viện để điều trị.
Chúng ta cần phải đảm bảo cái sức khỏe và đảm bảo cái nhiệt độ cơ thể nó thích hợp.
Và đặc biệt những người công nhân mà làm việc ngoài thời tiết nắng nóng.
Thì chúng ta phải đảm bảo cái bảo hộ lao động làm sao chúng ta hạn chế.
Tối đa các cái tác hại của cái thời tiết nắng nóng gây ra cho cơ thể con người.
Ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của con người.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo để chủ động phòng bệnh.
Người dân không để nhiệt độ điều hòa trong phòng quá thấp.
Không để quạt thổi trực tiếp gần người để phòng bệnh đường hô hấp.
Mọi người nên ăn chín uống chín.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, uống đủ nước và tăng cường dinh dưỡng.
Tăng cường ăn hoa quả để đảm bảo đủ vitamin nhằm tăng sức đề kháng của cơ thể.
Hôm nay, tại tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ meeting và ra quân hưởng ứng tháng hành động.
Phòng chống ma túy với sự tham gia của hơn 1.000 người.
Trong đó chủ yếu là lực lượng đoàn viên, thanh niên, các sở ban ngành của tỉnh và thành phố Bạc Liêu.
Với chủ đề Cộng đồng chung tay hỗ trợ người nghiện ma túy.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 138 Công an tỉnh Bạc Liêu.
Tính từ đầu năm 2017 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện và triệt phá 35 vụ.
Liên quan đến 69 đối tượng chủ yếu là tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Khởi tố 16 vụ, 17 bị can tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Toàn tỉnh hiện nay có 679 đối tượng nghiện ma túy.
Trong đó 20 đối tượng trong các trại giam và nhà tạm giữ.
Người trong trại cai nghiện.
Người ngoài xã hội.
Ngay sau lễ meeting, các lực lượng chức năng của tỉnh và các đoàn viên.
Đã tham gia diễu hành trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Bạc Liêu.
Nhằm góp phần tuyên truyền, ngăn chặn và đẩy lùi các tệ nạn xã hội, nhất là tệ nạn ma túy.
Thưa quý vị, một trong những vấn đề quan tâm hiện nay trong công tác chữa bệnh giáo dục trẻ em có HIV.
Là đưa trẻ em đến trường và hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, trẻ nhiễm HIV được công khai tại cộng đồng khi đến trường sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi sự kỳ thị đến từ nhiều phía.
Thực tế cho thấy tình trạng kỳ thị và phân biệt đối xử với trẻ em nhiễm HIV.
Đang rất nổi cộm ở các nhà trường.
Bởi vậy, việc đưa trẻ nhiễm HIV đến trường hòa nhập với cộng đồng không phải là điều dễ dàng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không được đến trường, bị bạn bè xa lánh hay bản thân tự mặc cảm xa lánh bạn bè.
Không còn là điều lạ lẫm đối với bất kỳ đứa trẻ có hát nào.
Thực tế, việc đưa trẻ có hát vẫn gặp những rào cản trong tâm lý và tri thức.
Các cháu thì cũng hơi gọi là mặc cảm về căn bệnh của mình ấy.
Khi mà hỏi đến thì cũng không tự tin nói với mọi người rằng là mình ở đâu.
Hoặc là hỏi một câu hỏi nào đấy thì nhận được sự trả lời của các con.
Thường là ngại ngùng nói ra điều gì đấy.
Mặc dù nhiều năm nay.
Ngành giáo dục và ngành lao động xã hội cũng không ngừng nỗ lực để đưa trẻ có hát đến trường.
Song đối với lứa tuổi tiểu học thì vẫn hết sức khó khăn.
Một phần lớn do những lo lắng của các bậc phụ huynh khi các em còn nhỏ.
Chưa ý thức được việc phòng tránh cho bạn bè xung quanh.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động số 2 Hà Nội hiện đang chữa bệnh.
Chăm sóc và giáo dục văn hóa, hướng nghiệp cho gần 100 trẻ có hát.
Phải xây trường học tại trung tâm và mời giáo viên về dạy riêng cho các em.
Qua cái thời gian vừa rồi thì trung tâm cùng phối hợp với một số ban ngành.
Đặc biệt là ngoài địa bàn ở xã Yên Bài này thì cũng đã cho cái trẻ cấp 2.
Và cái trẻ học cấp 3 cũng đã học hòa nhập.
Riêng cái trẻ cấp 1 thì hiện nay thì trung tâm cũng đang phối hợp với trường tiểu học Yên Bài B.
Để mà tiếp cận với các gia đình, đặc biệt là cái hội phụ huynh.
Cha mẹ học sinh thì người ta cũng có thể có cái chia sẻ để cho trẻ học.
Trước mắt để mà giải quyết cái việc học văn hóa của trẻ.
Thì trung tâm cũng đang bố trí học ở tại đơn vị.
Việc tổ chức cho các cháu học hành thì đúng là một cái việc hiện nay rất là khó khăn.
Cái khó khăn thứ nhất là các cháu thì cũng còn nhiều cháu cũng còn nhỏ.
Thứ hai nữa là công tác tuyên truyền thì có làm, đã làm, có hiệu quả.
Nhưng mức độ còn rất hạn chế.
Cho nên cái sự kỳ thị của cộng đồng, kỳ thị của xã hội.
Kỳ thị của các em cùng trang lứa đối với các cháu thì vẫn còn.
Khi vấn đề tuyên truyền hiểu biết về HIV/AIDS vẫn chưa đầy đủ và mạnh mẽ.
Thì những rào cản trong tâm lý và chi thức vẫn là rào cản lớn nhất.
Để trẻ có hát và người có hát hòa nhập cộng đồng.
Tôi nghĩ rằng cũng chỉ có những cái giải pháp là tuyên truyền.
Và làm thế nào để cho người dân là các bậc phụ huynh, các cháu học sinh.
Thấy được một sự an toàn khi mà các cháu giao tiếp với nhau.
Được học tập, trưởng thành và có thể đóng góp cho xã hội.
Đối với người có hát cũng là một trong những động lực giảm lây nhiễm và dự phòng hivs.
Vì thế, cần coi việc công tác giáo dục văn hóa là một trong những công tác quan trọng của phòng chống HIV/AIDS.
Thưa quý vị, ước mơ được đến trường của trẻ có HIV là điều rất chính đáng.
Bản thân các em không có lỗi.
Mà phải gánh chịu hậu quả do bố mẹ chuyển sang.
Để giúp trẻ có HIV có cơ hội tiếp tục học tập và hòa nhập.
Thì phụ huynh học sinh và cộng đồng cần hiểu chính xác và đầy đủ về HIV.
Biết phòng tránh lây nhiễm HIV đúng cách để không có sự kỳ thị với trẻ nhiễm bệnh.
Trong phần tin quốc tế, Nga kiên quyết phản đối việc cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Cử của đảng này trong bối.

Chủ tịch đảng đồng thời là ứng cử viên thủ tướng của đảng SPD, ông Martin.
Cam kết dẫn dắt đảng này giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Ông nhấn mạnh đường lối chính của đảng là hướng tới công bằng xã hội.
Người thu nhập cao hơn phải nộp thuế nhiều hơn, giảm gánh nặng thuế quan cho người có thu nhập trung bình và thấp.
Miễn phí giáo dục cho tất cả các cấp học, tăng đầu tư cho nghiên cứu và phát triển, ủng hộ hôn nhân đồng tính.
Ông Stru khẳng định đảng SPD sẽ không ký bất kỳ thỏa thuận liên minh nào với các đảng khác.
Nếu những đảng này không ủng hộ quyền của hôn nhân đồng tính tại Đức.
Với cương lĩnh tranh cử được tất cả các đại biểu thông qua.
SPD hy vọng sẽ giúp đảng tập hợp sự đoàn kết để nâng cao tỷ lệ ủng hộ trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới.
Hôm nay, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng và An ninh Liên bang Nga Klintsevich tuyên bố.
Nước này kiên quyết phản đối mọi hoạt động cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Do ranh giới giữa vũ khí sát thương và vũ khí phòng thủ đôi lúc không rõ ràng.
Ông Klintsevich cho rằng thuật ngữ vũ khí phòng thủ ngày nay.
Chỉ mang ý nghĩa tương đối.
Do đó, Nga kiên quyết phản đối việc cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Quốc gia đang chìm trong cuộc nội chiến kéo dài hơn 3 năm qua.
Nga đã liên tục phản đối các kế hoạch cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Cho rằng động thái này sẽ khiến căng thẳng leo thang tại vùng Donbass miền đông Ukraine.
Khu vực xảy ra giao tranh từ năm hai nghìn.
Trước đó hôm 25 tháng 6, Tổng thống Poroshenko cho biết Kiev và Washington.
Không thảo luận việc cung cấp vũ khí sát thương.
Nhưng Ukraine hy vọng Mỹ sẽ cung cấp cho Kiev một số vũ khí phòng thủ.
Thỏa thuận liên quan tới vấn đề này sẽ được đưa ra trong năm hai nghìn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung-wha ngày hôm nay tuyên bố nước này.
Sẽ không đảo ngược kế hoạch triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao.
Giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung-wha được dẫn lời phát biểu.
Tại một diễn đàn tổ chức ở Seoul nêu rõ, Tổng thống Moon Jae-in đã nhiều lần nhấn mạnh.
Rằng chính phủ Hàn Quốc không có ý định đảo ngược các cam kết được đưa ra.
Dựa trên tinh thần của mối liên minh Hàn Mỹ.
Tiến hành đánh giá ảnh hưởng môi trường là một vấn đề thuộc tiến trình nội bộ trong nước Hàn Quốc.
Và điều này không có nghĩa là Hàn Quốc sẽ hủy hay đảo ngược quyết định triển khai THAAD.
Theo bà Kang, chính phủ Hàn Quốc sẽ tăng cường sự ủng hộ của công chúng.
đối với việc triển khai hệ thống này, vì việc trên sẽ tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ đồng minh trong tương lai.
Việc triển khai hệ thống THAAD ở Hàn Quốc đã bị ngừng lại sau khi Tổng thống Moon Jae-in nhấn mạnh.
Cần phải thực hiện đầy đủ các thủ tục, kể cả bước xem xét đến ảnh hưởng môi trường.
Giao tranh lại tiếp tục bùng phát tại Marawi, Philippines ngay sau khi lệnh ngừng bắn nhân đạo kết thúc.
Hay những quy định mới siết chặt về quản lý lao động nhập cư bất hợp pháp tại Thái Lan.
Là những thông tin đáng chú ý chúng tôi sẽ gửi đến quý vị và các bạn ngay sau đây.
Giao tranh giữa quân chính phủ và phiến quân ở thành phố Marawi, Philippines đã bùng phát trở lại.
Sau khi kết thúc lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Lệnh ngừng bắn này kéo dài 8 tiếng trong ngày cuối cùng của tháng lễ Ramadan.
Chiến sự ở Marui bắt đầu từ cách đây hơn một tháng vào ngày 23 tháng 5.
Đến thời điểm này, có ít nhất 69 lính Philippines thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Theo thực tế, trong thời gian áp dụng lệnh ngừng bắn nhân đạo ở Marawi.
Những kẻ khủng bố bắn tỉa đã nhằm vào các vị trí của quân chính phủ.
Nhưng không xảy ra những vụ chạm trán lớn.
Ngay sau khi lệnh ngừng bắn hết hiệu lực, thành phố Marawi lại chìm trong tiếng súng.
Nhân thời gian ngừng bắn vào ngày 25 tháng 6.
Lực lượng chính phủ Philippines đã giải cứu nhiều dân thường bị kẹt ở Marawi.
Một cuộc thương lượng về việc thả con tin đã diễn ra.
Sau đó những người đàm phán đã đưa dân thường ra khỏi Marawi.
Trong đó có một phụ nữ và con gái 16 tháng tuổi.
Người mẹ trẻ này cho biết cách đây 2 tuần.
Chị đã sinh con trai nhưng em bé không sống được do bị đói.
Theo ước tính, còn khoảng từ 500 đến 1.000 người còn bị kẹt lại tại Marawi.
Myanmar và Thái Lan hôm nay vừa tiến hành tiêu hủy số ma túy trị giá 1 tỷ đô la.
Bị lực lượng chức năng thu giữ trong chiến dịch truy quét tội phạm ma túy trong khu vực.
Hoạt động tiêu hủy số ma túy này được tiến hành.
Nhân ngày quốc tế chống lạm dụng chất gây nghiện và buôn bán ma túy.
Riêng tại Myanmar, lực lượng chức năng đã tiêu hủy số thuốc phiện.
Heroin, cocaine và viên ma túy đá.
Ước tính trị giá 385 triệu đô la tại ba địa điểm khác nhau.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất bị thu giữ trong lịch sử Myanmar.
Trong khi đó, nhà chức trách Thái Lan cũng tiêu hủy số ma túy trị giá 589 triệu đô la.
Trong đó có 7.800 kg yaba, chất kích thích dạng viên có chứa caffeine.
Và 1.185 kg ma túy đá dạng tinh thể.
Chính phủ Thái Lan vừa chính thức thông qua luật lao động nhập cư mới.
Trong đó nêu ra các hình thức xử phạt nghiêm khắc đối với lao động nhập cư bất hợp pháp.
Chủ sử dụng lao động và hoạt động môi giới lao động nhập cư.

Cụ thể, đối với chủ sử dụng lao động, nếu sử dụng lao động nhập cư trái phép.
Sẽ bị xử phạt từ 400.000 bạt đến 800.000 bạt, tương đương từ 11.000 đến 23.500 đô la.
Trên một lao động.
Đối với lao động nhập cư trái phép có thể bị phạt tù tới 5 năm.
Phạt tiền từ 20.000 bạt đến 100.000 bạt.
Về quản lý lao động nhập cư, nếu chủ sử dụng lao động giữ giấy phép lao động.
Hay giấy tờ tùy thân của lao động nhập cư trái phép.
Có thể bị phạt tù tới 6 tháng và phạt tiền tới 100.000 bạt.
Đối tượng môi giới lao động nhập cư trái phép vào làm việc tại Thái Lan.
Có thể bị phạt tù tới 10 năm và xử phạt tới 1 triệu bạt.